Tuy nhiên, cân nhắc tình hình thực tế trong quan hệ quốc tế, Ankara đã gạt những khác biệt sang một bên và hình thành liên minh với Tehran cùng Moscow.
Tuy vậy, giới phân tích nhận định Idlib có thể trở thành phép thử đối với liên minh này khi Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo một giải pháp quân sự có thể dẫn tới thảm kịch và gây ra làn sóng người tị nạn mới dọc khu vực biên giới của nước này.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa khẳng định nước Anh cam kết sẽ tiếp tục trao đổi thương mại tự do với Kenya sau khi London rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Hay còn gọi là Brexit. Tuyên bố được bà May đưa ra khi tới thăm Nairobi, chặng đường dừng chân thứ ba của bà trong chuyến công du châu Phi.
Phát biểu tại thủ đô Nairobi nhân chuyến thăm chính thức Kenya, Thủ tướng Anh Theresa May bày tỏ mong muốn nước Anh trở thành nhà đầu tư lớn nhất trong nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 tại châu Phi.
Trong khi Anh hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Kenya.
Ngoài ra, Thủ tướng Anh cũng cam kết tiếp tục ủng hộ binh sĩ Kenya đang ở Somali.
Để chống phiến quân Al-Shabaab, đồng thời công bố gói viện trợ tài chính mới cho phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên minh châu Phi tại Somali.
Về phần mình, Tổng thống nước chủ nhà Uhuru Kenyatta hoan nghênh các cam kết của Thủ tướng Anh.
Đồng thời tuyên bố Kenya sẽ thúc đẩy tăng lượng trao đổi thương mại song phương.
Kenya là điểm đến thứ ba và cũng là cuối cùng trong chuyến công du châu Phi của Thủ tướng Anh, gồm ba nước là Nam Phi, Nigeria và Kenya.
Chuyến công du nằm trong chương trình nghị sự thúc đẩy đầu tư ra nước ngoài của Anh thời kỳ hậu Brexit.
Thi đấu thứ 13 tại Đại hội ASEAN cũng là ngày đoàn thể thao Việt Nam góp mặt ít nội dung nhất nhưng vẫn kịp mang về thêm hai huy chương đồng từ bộ môn quyền anh nữ và cầu mây đồng đội nam.
Riêng cầu mây nữ còn giành quyền vào chung kết.
Ở nội dung cầu mây tranh bán kết đồng đội 4 người, tuyển nữ Việt Nam đánh bại chủ nhà Indonesia với tỷ số 2-1.
lọt tiếp vào chung kết và sẽ tranh huy chương vàng với tuyển Thái Lan vào sáng mai.
1 tháng 9. Ở nội dung đồng đội nam 4 người, tuyển Việt Nam hoàn tất trận cuối vòng bảng với chiến thắng 2-0.
Đội sẽ tranh bán kết với tuyển Nhật Bản.
Như vậy, đoàn thể thao Việt Nam có thêm tấm huy chương đồng thứ.
Trước đó, tại nội dung quyền anh nữ hạng 51 kg, vận động viên Nguyễn Thị Tâm gặp rất nhiều khó khăn.
Trước đối thủ quen thuộc Pang Choi Mi, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Cô bị 4 trên 5 trọng tài xử thua Pang Choi Mi, đành bỏ lỡ cơ hội vào tranh chung kết hạng 51 kg.
Ở bảng tổng sắp mới nhất, đoàn Việt Nam đã chính thức bị đoàn Malaysia và đoàn Qatar vượt lên.
Khi mỗi đoàn mới giành thêm một huy chương vàng.
Để nâng tổng số huy chương vàng giành được lên con số 5. Hiện đoàn Việt Nam đang đứng ở vị trí thứ 16. Đến đây chương trình thời